Sáng nay, hơn 1,2 triệu liều vaccine AstraZeneca đã cập bến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất của.
Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là lần giao vaccine thứ năm và cũng là lô hàng lớn nhất từ trước đến nay.
Theo hợp đồng đặt mua 30 triệu liều vaccine covid mười chín giữa công ty cổ phần vaccine Việt Nam.
VNVC và AstraZeneca. Như vậy, tổng cộng đã có gần 8,6 triệu liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Được chuyển đến Việt Nam thông qua hợp đồng đặt mua trước với VNVC dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Thông qua cơ chế COVAX và viện trợ song phương giữa chính phủ các nước. Vaccine của AstraZeneca.
Hiện chiếm 77% nguồn cung vaccine ngừa covid mười chín trên cả nước.